Tuy nhiên, mọi chuyện vẫn án bình bất động.
tuy nhiên mọi chuyện vẫn án bình bất đồng
Những con số thống kê đang cho thấy Việt Nam là quốc gia có tiềm năng phát triển hàng đầu Đông Nam Á về thương mại điện tử.
Và dễ hiểu vì sao thương mại điện tử có tốc độ tăng trưởng đều như hiện nay, luôn giữ ở mức 30% sau mỗi năm.
Và với việc hàng loạt các phần mềm ứng dụng được phát triển trên các nền tảng di động phổ thông giúp kết nối người tiêu dùng với các nhà cung cấp.
Thị trường nay đã trở nên rộng mở, sự lựa chọn cũng không còn bị bó hẹp và rất nhanh chóng đã đẩy thương mại điện tử phát triển trở thành một đối thủ đáng gờm so với hình thức kinh doanh bán lẻ truyền thống.
Tuy nhiên, song song với sự phát triển bùng nổ với sự đa dạng về nguồn hàng và người mua cũng phát sinh rất nhiều kẽ hở trong công tác quản lý loại hình kinh doanh này tại nhiều quốc gia.
Khi mà những nền tảng ứng dụng hay mạng xã hội được tận dụng triệt để nhằm tăng sự tương tác giữa người bán và người mua.
Khả năng kết nối trở nên dễ dàng hơn bao giờ hết. Và trong khi bản chất vẫn chỉ dừng lại ở lòng tin của người mua và sự trung thực của người bán.
Không mất công di chuyển, nhanh gọn mà giá cả đôi khi còn rẻ hơn so với bên ngoài. Mua sắm trực tuyến đã không còn xa lạ đối với người tiêu dùng Việt vì những tiện ích mà nó mang lại.
Tuy nhiên trên thực tế thì có nhiều câu chuyện dở khóc dở cười, mất tiền oan của người tiêu dùng khi mà chất lượng sản phẩm thực tế khác hoàn toàn so với hình ảnh quảng cáo.
Những câu chuyện éo le khi mua hàng qua mạng diễn ra phổ biến hàng ngày.
Chỉ vì người tiêu dùng ham rẻ, quá tin vào những lời lẽ và hình ảnh quảng cáo trên mạng mà tiền mất tật mang.
Đó chỉ là một ví dụ phổ biến nhất về thực trạng lừa đảo trong thương mại điện tử hiện nay.
Họ đóng hàng rất là kín và không thể nào mà kiểm tra trước khi mà ship đi được.
Và khi mà mình kiểm tra thì có thể là có những lúc mình kiểm tra nhưng mà ship họ sẽ nói là họ chỉ là đơn vị vận chuyển thôi và họ không thể giải quyết được cái việc đổi hàng cho mình.
Bây giờ thì việc kinh doanh Facebook có thể là quá dễ dàng nên là ai cũng có thể kinh doanh được, thậm chí là lừa đảo rất nhiều.
Họ có thể cóp ảnh hay là.
Lấy những cái uy tín từ những cửa hàng khác.
Sau đó thì họ giả vờ là họ kinh doanh và rồi lấy tiền của người dùng, trong khi là thật ra người dùng không được một cái lợi ích gì cả.
Nhận định về tình trạng này, các chuyên gia cho rằng chính khả năng kết nối mở cùng với sự bất đồng về quan điểm giữa các quốc gia và các nhà cung cấp nền tảng ứng dụng nói chung đã dẫn đến những kẽ hở như hiện nay.
Thì đó là một yếu tố mà làm cho những người tạo nội dung là cứ thoải mái đưa những cái nội dung vi phạm lên.
Thứ hai, về phía nhà cung cấp.
Hiện nay nhu cầu của người ta.
Là muốn tương tác để người dùng càng sử dụng nhiều dịch vụ thì càng tốt.
Và đôi khi cái vấn đề kiểm soát nội dung cũng bị thả nổi.
Người muốn đăng tải quảng cáo trực tiếp đưa thông tin lên trên các hệ thống xuyên biên giới là hoàn toàn là mở.
Và chúng ta không ngăn cản được cái chuyện như vậy.
Thế cho nên là sử dụng những cái định chế về hành chính là rất là khó khăn.
Tôi không nghĩ rằng là nhà nước có thể là đưa ra những cái biện pháp.
Chế tài nào một cách là thực sự hữu hiệu.
Nếu như không có một cái giải pháp mang tính sâu xa hơn và mang tính bền vững hơn.
Thực tế hiện nay cho thấy, việc xử lý những vi phạm quảng cáo, lừa đảo trên các nền tảng xuyên biên giới.
Hiện còn gặp rất nhiều khó khăn.
Và đa phần hiện nay, thương mại điện tử chủ yếu vẫn dựa trên sự tín nhiệm của người tiêu dùng.
Và cái tâm của những người làm kinh doanh.
Vâng thưa quý vị.
Mà những quảng cáo lừa đảo vẫn tràn lan ở trên mạng hiện nay.
Vậy làm cách nào để chúng ta có thể phòng tránh?
Ngay bây giờ chúng tôi sẽ cung cấp đến quý vị và các bạn những lưu ý cơ bản nhất.
Khi lựa chọn mua sản phẩm qua mạng internet.
Thứ nhất, nên lựa chọn nhà cung cấp sản phẩm đáng tin cậy.
Việc lựa chọn một nhà cung cấp uy tín đảm bảo cho các bạn về chất lượng sản phẩm.
Cũng như chế độ hậu mãi sau này như việc giao dịch chuyển khoản, đổi trả hàng, bảo hành, v v.
Thứ hai, đọc kỹ thông tin chi tiết về sản phẩm, chế độ bảo hành đổi trả của sản phẩm trước khi mua hàng trực tuyến.
Hiện nay, nhiều cửa hàng sẽ không chấp nhận việc đổi trả hàng hóa.
Khi có những sai sót nhầm lẫn trong quá trình đặt và giao hàng.
Chính vì vậy, hãy đọc thật kỹ những thông tin liên quan đến sản phẩm.
và chế độ bán hàng của các cửa hàng, tránh ôm cục tức với những sản phẩm không ưng ý.
Thứ ba, kiểm tra sản phẩm bên trong rồi mới thanh toán nhận sản phẩm.
Những bạn lần đầu tiên tiếp xúc với việc mua hàng online.
Thì chúng tôi khuyên các bạn nên chọn hình thức thanh toán sau khi nhận hàng.
Hay còn gọi là cod giao hàng đảm bảo.
Vì với kiểu thanh toán này, các bạn sẽ an tâm hơn.
Bởi chúng ta được kiểm tra sản phẩm trước khi thanh toán tiền và nhận hàng.
Khi mà câu chuyện vẫn chỉ dừng lại ở việc tin nhau là chính.
Thì quý vị và các bạn cần làm gì để có thể đòi lại quyền lợi chính đáng của bản thân mình?
Hay là tự ôm cục tức rồi dặn lòng là lần sau không bao giờ mua hàng qua mạng nữa.
Và đây cũng là câu hỏi của rất nhiều người khi bị lừa đảo mua hàng trên mạng.
Tự đặt ra cho bản thân mình.
Vâng, đúng là như vậy và tôi thấy rằng là có một tâm lý chung.
Khi mà những cái người mua hàng bị lừa thì thường thường là khi mà nhận được món hàng không ưng ý.
Thì họ sẽ nhanh chóng phản hồi lại với cửa hàng để mong được đổi trả.
Thế nhưng thì nếu như chủ cửa hàng là người không có tâm thì sao ạ?
Quý vị các bạn hãy cần phải làm gì? Và câu trả lời sẽ có ngay sau đây.
Bộ luật hình sự hiện nay đã quy định về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người nào bằng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt tài sản của người khác.
Có giá trị từ 2 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng hoặc dưới 2 triệu đồng.
Nhưng gây hậu quả nghiêm trọng hoặc đã bị xử phạt hành chính về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Hoặc đã bị kết án về tội chiếm đoạt tài sản, chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Thì phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Như vậy, người bị lừa đảo qua mua hàng trực tuyến hoàn toàn có thể tố giác hành vi lừa đảo.
Với các cơ quan chức năng, hãy chuẩn bị kỹ những tài liệu bằng chứng.
Liên quan đến hoạt động giao dịch chuyển tiền hoặc nhận hàng.
Để phục vụ công tác xử lý vi phạm được nhanh chóng.
Vâng, mong rằng với những thông tin mà chúng tôi vừa chia sẻ, quý vị và các bạn có thể.
Có thêm những kinh nghiệm cơ bản và có cái nhìn rõ nét hơn về hoạt động thương mại điện tử hiện nay.
Để có thể tránh được những cạm bẫy lừa đảo hiện vẫn đang tràn lan ở trên mạng.
Và quan trọng hơn là bắt kịp xu thế phát triển, trở thành người tiêu dùng thông thái.
Tận dụng được sự tiện lợi, nhanh chóng và hiệu quả của khoa học công nghệ.
Trong đời sống của mình.
Thưa quý vị, trong chiều tối ngày 28 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đường chạy Marathon Terry Park 2019 chính thức được tái khởi động.
Nữ ca sĩ Đoan Trang và blogger Tâm Bùi hy vọng sẽ kêu gọi thêm nhiều người Việt tham gia.
Góp thêm nguồn lực cho việc nghiên cứu chữa trị ung thư, đặc biệt là đối với trẻ em.
Giải chạy marathon Terry Fox lấy cảm hứng từ cậu thanh niên cùng tên người Canada.
Năm 1980, dùng một chân nhân tạo sau phẫu thuật ung thư xương.
Terry vẫn hoàn thành đường chạy hơn 5.300 km để gây quỹ cho các công trình trị ung thư.
tại việt nam giải chạy này đã có mặt từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Nhưng hiện tại vẫn thu hút phần đông người nước ngoài làm việc tại đây tham gia.
Là năm đầu tiên giải chạy Terry Fox có lượng người chạy cao nhất 23.500 và thu về 2,9 tỷ đồng.
Cái tâm niệm khi mà mình làm bất cứ một công việc gì.
Không chỉ là travel hay là blogger hay là chụp ảnh.
Cái công việc của mình.
Nó có mang lại cái lợi ích gì cho người khác hay không?
Nó có giúp ích cho người khác hay không.
Cái là Trailforks, cái cuộc chạy lần này nó quá là ý nghĩa và mình cảm giác là nó đúng với cái tâm niệm mà mình đang hướng tới.
Tức là luôn luôn mang đến một cái lợi ích gì đó cho cộng đồng.
Và cái xúc động hơn của Trang đó là cái mục đích của CanCham, của Terry Fox Run Việt Nam, đó là một cái việc làm rất là.
Rất là ý nghĩa, rất là thiết.
Thực ở cái việc là nghiên cứu để mà.

cho dù mình biết cái vấn đề này nó sẽ kéo thời gian rất là lâu và nó mất rất là nhiều công sức cũng như là trí tuệ của rất là nhiều bác sĩ trên thế giới
Điểm khác biệt lớn nhất của giải Marathon Terry Fox là tính phi lợi nhuận.
Ban tổ chức không thể hiện hình ảnh hay logo của đơn vị doanh nghiệp tài trợ nào.
Quỹ được gây dựng từ giá bán áo chạy cũng như đóng góp tự nguyện của các cá nhân tổ chức.
Giải chạy Marathon Terry Fox Việt Nam năm 2019 sẽ diễn ra vào sáng ngày 17 tháng 11 tại khu vực đường Tân Trào, quận